Sự gia tăng nhanh chóng của di chuyển dân số trên toàn cầu cũng như tại Việt Nam.
Có tác động quan trọng đối với sức khỏe công cộng, đòi hỏi phải có sự đáp ứng đầy đủ từ ngành y tế.
Đánh giá đúng được tầm quan trọng của thực trạng này, ngày 10 tháng 12 tại Hà Nội.
Bộ Y tế, Cục Quản lý Khám chữa bệnh và Tổ chức Di cư Thế giới cùng Tổ chức Y tế Thế giới.
Đã phối hợp tổ chức hội thảo tăng cường sức khỏe người di cư ở Việt Nam.
Hội thảo có sự tham gia của các bộ ngành lãnh đạo, chuyên gia trong nước.
Cùng các chuyên gia đến từ Tổ chức Di cư Thế giới và Tổ chức Y tế Thế giới.
Hội thảo đưa ra những cập nhật về tình hình di cư trên thế giới, khu vực và tại Việt Nam.
Đồng thời, các chuyên gia cũng chia sẻ về kết quả nghiên cứu sức khỏe di cư tại Việt Nam.
Dựa trên các thông tin này sẽ đưa ra được những định hướng, kế hoạch ưu tiên trong giai đoạn tiếp theo.
Để tăng cường tiếp cận và sử dụng dịch vụ chăm sóc sức khỏe cho người di cư.